Chiều ngày 12 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp của các thành viên chính phủ mới.
Ngay sau khi được kỳ họp Quốc hội thứ 11 khóa 13 phê chuẩn việc bổ nhiệm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã mời tất cả các thành viên chính phủ mới họp bàn việc triển khai của chính phủ.
Nhằm bảo đảm sự chỉ đạo điều hành hoạt động thông suốt của chính phủ.
Tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định của Chủ tịch nước và quyết định của Bộ Chính trị cho các thành viên chính phủ vừa được bổ nhiệm.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, gồm thêm 3 Phó Thủ tướng và 18 thành viên Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh, đây là sự kiện chính trị quan trọng, một vinh dự cho các thành viên chính phủ.
Đảng và nhân dân đang mong đợi, tin tưởng ở các thành viên chính phủ.
Vì vậy, Chính phủ cần đổi mới cách làm để hoạt động hiệu quả hơn, cởi mở hơn, tiếp tục khắc phục những khó khăn hạn chế, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, không được để tình trạng trì trệ trong từng cấp, từng ngành.
Phải làm nhanh, kịp thời, tiết kiệm thời gian, tiền bạc, nhất là trong cải cách thủ tục hành chính.